Trong khuôn khổ chương trình chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp gỡ với đông đảo các doanh nghiệp Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, Tổng Bí thư cho biết Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam với các dự án thân thiện với môi trường.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2016, Việt Nam đã đầu tư thành lập tổng cộng 26 doanh nghiệp tại Chiết Giang với tổng số vốn 20 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu hoạt động trong lĩnh vực dệt may, chế tạo linh kiện ô tô, gia công kim loại.
Tỉnh Chiết Giang đã có 179 doanh nghiệp đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn 1,62 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu với các doanh nghiệp Trung Quốc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ hợp tác về kinh tế thương mại và đầu tư với Trung Quốc.
khuyến khích ủng hộ các doanh nghiệp trung quốc
Sàng tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp hai bên tăng cường hợp tác, góp phần vào sự phát triển của cả hai nước và củng cố hơn nữa quan hệ Việt Trung.
Tổng Bí thư hoan nghênh các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam với các dự án công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Ưu tiên các lĩnh vực nông nghiệp, công nghệ cao, công nghiệp phụ trợ, phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng sạch phù hợp với nhu cầu và chiến lược phát triển của Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh các doanh nghiệp hai nước đã tích cực đóng góp vào việc thúc đẩy phát triển thương mại cùng có lợi.
Ngày càng cân bằng và lành mạnh giữa hai nước, đẩy mạnh hoạt động du lịch nhằm tăng cường giao lưu, hiểu biết và hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư nhấn mạnh các doanh nhân, doanh nghiệp là lực lượng có vai trò hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác.
Tạo sự gắn bó lợi ích giữa nhân dân hai nước và nền tảng vật chất cho quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư mong muốn các doanh nghiệp Trung Quốc sẽ tăng cường và nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả hợp tác để cùng chia sẻ và cùng phát triển với Việt Nam trong thời gian tới.